Việt Nam đã vào nhóm các nước có chỉ số phát triển con người ở mức cao trên thế giới.
Nhưng sự tiến bộ vượt bậc này lại đi kèm với áp lực tương đối lớn đối với hành tinh.
Đó là một trong những kết quả quan trọng của báo cáo phát triển con người toàn cầu năm 2020.
Vừa được chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố tại Hà Nội.
Với tiêu đề giới tuyến tiếp theo, phát triển con người trong kỷ nguyên con người tác động lên khí hậu và môi trường.
Báo cáo cho thấy về chất lượng phát triển con người, Việt Nam thực hiện tốt các chỉ số y tế, giáo dục, việc làm và phát triển nông thôn.
Tuy nhiên, Việt Nam nằm trong nhóm thứ ba dưới cùng về tỷ lệ việc làm dễ bị tổn thương.
54,1% do phần lớn lực lượng lao động phụ thuộc vào tự kinh doanh trong các hộ kinh doanh.
Đáng chú ý, bất bình đẳng về thu nhập ở mức 19,1% và hệ số Gini 35,7 của Việt Nam.
Thuộc nhóm thấp nhất trong số các quốc gia được so sánh năm 2019.
Đây là thành tiệu không phải quốc gia có mức thu nhập trung bình thấp nào cũng đạt được.
Báo cáo phát triển con người năm 2020 cũng đo lường thêm lượng phát thải CO2 và mức tiêu thụ nguyên vật liệu trên đầu người.
Để tính toán những tác động xấu lên môi trường, thiên nhiên và hành tinh.